Ngày 9 tháng 7 năm 2021, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Lào Cai phối hợp với Cục An ninh mạng Bộ Công an.
Các đơn vị nghiệp vụ đã triệt phá thành công chuyên án, bắt giữ 8 đối tượng liên quan đến hành vi tổ chức đánh bạc.
Và hoạt động đánh bạc, cá độ trực tuyến qua internet.
Khoảng đầu tháng 6 năm 2021, qua công tác nắm tình hình, lực lượng trinh sát phát hiện trên địa bàn tỉnh Lào Cai.
Có một số đối tượng có dấu hiệu nghi vấn hoạt động tổ chức đánh bạc và đánh bạc bằng hình thức cá độ bóng đá trên trang mạng bóng 88.
Để thực hiện hành vi tổ chức đánh bạc và đánh bạc, các đối tượng sử dụng tài khoản tổng đại lý, tài khoản đại lý và tài khoản con bạc.
Để tổ chức đánh bạc và đánh bạc trên các trang mạng bóng 88.
Các tài khoản cấp trên có thể tạo và theo dõi tài khoản cấp dưới.
Mỗi tài khoản có thể do một hoặc nhiều đối tượng cùng quản lý sử dụng để ăn chia thắng thua từ các con bạc.
Cơ quan công an xác định 8 đối tượng trong đường dây này gồm Nguyễn Thế Hoàng, Bùi Tấn Vũ, Nguyễn Văn Bình, Nguyễn Công Thanh.
Nguyễn Ngọc Tuấn, Nguyễn Quốc Thịnh, Trịnh Việt Tiệp và Khổng Quốc Việt đều trú trên địa bàn tỉnh Lào Cai.
Ngày 9 tháng 7 năm 2021, 8 tổ công tác đồng loạt đột kích tiếp cận nơi trú ngụ của 8 đối tượng nêu trên.
Và đưa về trụ sở cơ quan cảnh sát điều tra để làm rõ hành vi.
Qua khám xét, cơ quan điều tra đã tạm giữ 860 triệu đồng tiền mặt, 4 xe ô tô, 13 điện thoại di động, 6 máy tính cùng nhiều tăng vật liên quan.
Cơ quan công an xác định từ đầu tháng 6 năm 2021 đến ngày 8 tháng 7 năm hai nghìn hai mươi ba.
Hai mươi một, các con bạc đã đặt cược số điểm đánh bạc qua mạng tương đương số tiền.